Những ngày cuối tháng 8, đầu tháng 9 là thời điểm sinh viên bắt đầu về Hà Nội tựu trường.
Đón đầu nhu cầu tân sinh viên thuê phòng trọ tầng cao trước thềm năm học mới.
Nhiều chủ nhà trọ, người kinh doanh phòng trọ đã bắt đầu đẩy giá thuê và phí dịch vụ.
Khiến việc tìm phòng của nhiều tân sinh viên trở nên khó khăn hơn.
Đưa hai con gái lên Hà Nội nhập học sớm hơn so với dự định.
Với hy vọng sẽ dễ dàng tìm được nhà trọ ưng ý.
Thế nhưng dù không có yêu cầu quá cao, nhưng anh Hùng mất cả buổi chiều vẫn chưa tìm được nhà trọ. Tài chính thì gia đình cũng dao động trong khoảng 2,5 triệu đến 3 triệu.
Theo khảo sát, giá thuê phòng trọ tại các khu vực tập trung nhiều trường đại học ở Hà Nội.
Như quận Cầu Giấy, quận Ba Đình, quận Đống Đa, quận Thanh Xuân.
Giá phòng trọ cho thuê hiện đang có mức tăng cao hơn so với năm ngoái, từ 500.000.
Cho đến 1 triệu đồng một tháng.
Thấu hiểu điều này, những năm gần đây, một số trường đại học cao đẳng đã xây dựng và triển khai mô hình hỗ trợ tìm nhà trọ cho sinh viên.
Việc làm này giúp giảm bớt gánh nặng cho các em.
Đồng thời cũng giúp các em tránh được những bẫy lừa đảo trong quá trình tìm nhà trọ.
Sinh viên mới từ quê lên đây nên là cũng hơi ban đầu là cũng hơi bỡ ngỡ trong cái việc tìm nhà trọ.
Đấy, nhưng mà rất là may thì em gặp được câu lạc bộ REC với cái chương trình tìm nhà cùng bạn đã giúp em tìm được nhà trọ mong muốn của mình.
Hỗ trợ các bạn sinh viên tìm trọ ấy, thì em cảm thấy đây là một việc vô cùng là cấp bách và là vô cùng quan trọng trong hiện tại.
Hiện tại thì câu lạc bộ của chúng em là câu lạc bộ nghiên cứu thị trường bất động sản ngoại thương ấy ạ, thì đang có xây dựng một cái cộng đồng.
Hiện tại là cũng được hơn 52.000 thành viên rồi và đang cố gắng là cung cấp thường xuyên những cái data mới nhất và chất lượng nhất lên cái nền tảng chính là Facebook.
Và ngoài ra thì hiện tại về cái chương trình mà tìm nhà cùng bạn của chúng em á, để hỗ trợ sinh viên tìm nhà thì hiện tại bọn em đang có những cái cộng tác viên.
Triển khai đi khảo sát và tổng hợp những cái data chất lượng nhất lên một cách kiểu là hoàn toàn miễn phí trên cái Facebook của chúng em là REC và FTU tìm nhà cùng bạn.
Trong bối cảnh giá nhà trọ leo thang thì những mô hình hỗ trợ sinh viên như thế này thêm phần ý nghĩa, giúp giảm bớt khó khăn cho sinh viên, tránh việc bị lừa đảo trong quá trình đi tìm nhà đầu năm học mới.